Công an huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái vừa kiểm tra phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 21C.
Đang vận chuyển hơn 6.500 mét khối lâm sản là gỗ lý và gỗ xến thuộc danh mục nguy cấp quý hiếm.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ số gỗ là anh Nguyễn Xuân Thủy, sinh năm 1976.
Trú tại thôn Ngòi Khang, xã Bảo Ái, huyện Yên Bình, không xuất trình được giấy tờ.
Thủ tục chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số gỗ trên.
Công an huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đã lập biên bản sự việc, tạm giữ phương tiện vận chuyển.
Cùng toàn bộ số gỗ trên để xử lý theo quy định của pháp luật.